Liên quan đến việc nhiều phụ huynh bị lừa hàng trăm triệu đồng bằng chiêu trò con cấp cứu ở bệnh viện Chợ Rẫy.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cảnh báo phụ huynh cần phải thận trọng trong việc tiếp nhận thông tin, tránh trường hợp thông tin sai sự thật.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đề nghị Phòng Giáo dục và Đào tạo tp Thủ Đức và các quận quyện.
Chỉ đạo các cơ sở giáo dục thuộc thẩm quyền quản lý, thủ trưởng các đơn vị trực thuộc khẩn trương kiểm tra, rà soát.
Các kênh thông tin liên lạc giữa cơ sở giáo dục, gia đình và việc công khai đường dây nóng trên cổng thông tin điện tử của cơ sở giáo dục.
Đảm bảo được sự kết nối liên lạc thông tin.
Đặc biệt, tất cả các cơ sở giáo dục phải công khai đường dây nóng trên cổng thông tin điện tử của cơ sở giáo dục.
Ngoài ra, cơ sở giáo dục phải có biện pháp tuyên truyền hướng dẫn cha mẹ học sinh, học sinh, sinh viên, giáo viên.
Thận trọng trong việc tiếp nhận thông tin, chủ động rà soát thông tin, tránh trường hợp thông tin sai sự thật.
Trước đó, trong chiều ngày 6 tháng 3, nhiều trường học đã đồng loạt phát đi thông báo cảnh báo phụ huynh cần bình tĩnh.
Kiểm chứng thông tin khi nhận điện thoại từ những số máy lạ, tránh tình trạng tiền mất tật mang.